Bình Phước đang thực hiện những bước đi đầu tiên trong lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao với việc xây dựng những mô hình sản xuất nông nghiệp chuyên nghiệp, áp dụng các thành tựu khoa học kỹ thuật để nâng cao năng suất và chất lượng sản phẩm.
Thành công ban đầu từ những mô hình hôm nay được kỳ vọng sẽ là nền tảng, là động lực để Bình Phước xây dựng một nền nông nghiệp thông minh và hiện đại.
Sau hơn chục mùa bội thu, vườn sầu riêng có diện tích rộng hơn 10 hecta với gần 2.000 gốc của gia đình ông Dũng Quý Đông ở xã Tân Hưng, huyện Đồng Phú đang ra hoa, hứa hẹn sẽ tiếp tục cho gia đình ông một vụ mùa bội thu đầy trái.
Một mẫu sầu riêng ta trồng được 200 cây.
Quân một cây 100 kg thì thu khoảng 20 tấn, thì bán giá thị trường thấp nhất hiện nay thì 30.000 đồng, thì ta cũng thu nhập được 600 triệu đồng. Ta chi phí một năm thì nó nằm tầm khoảng khoảng từ 15 đến 20% thì ta cũng còn lợi nhuận được 400 đồng nếu trồng sầu riêng.
Toàn bộ diện tích vườn cây ăn trái này của gia đình ông Đông rộng gần 22 hecta với các loại cây ăn trái như quýt đường, mít thái và sầu riêng.
Ông cho biết, mỗi năm trừ chi phí về phân bón và nhân.
Công, khu vườn này mang lại thu nhập cho gia đình ông không dưới 5 tỷ đồng.
Với 30 năm trong nghề, đi từ miền Tây ra tới tận Thái Nguyên, Cao Bằng, Sơn La, cũng nói chung cũng gần 38 tỉnh.
Và tôi nghiên cứu chiều sâu phía Bắc là Trung Quốc, phía Nam là Thái Lan.
Thì tôi đánh giá Bình Phước mình là được thiên nhiên ưu đãi nhất trong nước.
Cái đó tôi ở đây tôi trình bày chỉ luôn là vì các tỉnh khác thì.
Người ta trồng không được những cây có giá trị như Bình Phước.
Giống như Bình Phước về cây cao su chủ lực, cây điều của chủ lực và cây ăn trái chủ lực.
Còn đây là trang trại trồng bưởi da xanh rộng hơn 6 hecta của gia đình ông Đặng Văn Siêu.
Ở ấp 7 xã Minh Lập, huyện Hớn Quản, áp dụng mô hình tưới không gian.
Theo ông Siêu, đối với giống bưởi da xanh này, cứ sau thời gian trồng khoảng 4 năm thì cây cho trái.
Mỗi hecta bưởi da xanh cho thu hoạch từ 15 đến 20 tấn trái.
Với năng suất này, sau khi trừ chi phí, gia đình ông thu về lợi nhuận cả chục tỷ đồng mỗi năm.
Ngoài cung cấp trái ra thị trường, trang trại ông Siêu còn cung cấp cây giống ra thị trường.
Và chia sẻ kỹ thuật, kinh nghiệm cho những nông dân có nhu cầu.
Với mục đích giúp nông dân tạo ra sản phẩm siêu sạch, an toàn cho chính mình và bảo vệ môi trường sống.
Được thành lập từ tháng 7 năm 2013, Câu lạc bộ sản xuất tiêu bền vững xã Thanh An, huyện Hớn Quản.
Với sự tham gia của các hộ gia đình.
Có từ 700 lộc tiêu đang cho thu hoạch trở lên.
Ban đầu, chỉ được một vài thành viên tham gia vì còn hoài nghi tính khả thi và những lợi ích mang lại cho người trồng tiêu.
Đến nay, câu lạc bộ này đã có 19 hội viên tham gia với gần 20 hecta diện tích hồ tiêu.
Gia đình anh Phạm Văn Dầu, ngụ tại ấp Địa Hạt, xã Thanh An, là một trong những hộ gia đình.
Trên địa bàn xã Thanh An, huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước tham gia mô hình trồng tiêu sạch.
Và cũng đang thử nghiệm mô hình tưới nhỏ giọt.
Vườn tiêu của gia đình anh có diện tích hơn 2 hecta, trồng từ năm 2002 với khoảng 2.700 lộc tiêu.
Trong đó có 1.500 nọc là giống tiêu Ấn Độ, còn lại là tiêu Vĩnh Linh, năng suất đạt gần 3 tấn.
Nhìn những trụ tiêu vươn lên cao xanh mướt, trái trĩu quả, anh Giàu cho biết.
Nhờ chăm sóc đúng quy trình, cây tiêu sinh trưởng phát triển tốt, không bị bệnh chết nhanh, chết chậm.
Nên cho năng suất.
Cao lại an toàn cho người sử dụng.
Khi tham gia câu lạc bộ thì được câu lạc bộ được có mà những kỹ sư về tư vấn cho những hội viên.
Được làm có kỹ thuật chăm sóc vườn cho nó có hiệu quả hơn.
Năng suất thì nó có đạt hơn là khi mình chưa tham gia.
Còn về giá thì.
Nói chung thì được bao tiêu sản phẩm với lại giá thì không có bị thương lái ép giá.
Còn tính chung cả tỉnh Bình Phước, hiện có đến 24 câu lạc bộ sản xuất hồ tiêu sạch với gần 530 nông hộ tham gia.
Câu lạc bộ phát triển tiêu bền vững nằm trong dự án phát triển chuỗi cung ứng tiêu bền vững.
Được Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Tổ chức Phát triển Hà Lan.
công ty chế biến gia vị nestai việt nam liên kết thực hiện

Theo đó, công ty chế biến gia vị Nedspice Việt Nam và các hộ trồng tiêu ký kết hợp đồng.
Đây là dự án mang lại nguồn lợi cho hai bên.
Điểm đặc biệt của dự án là các hộ trồng tiêu có thể ký gửi tiêu cho Nedspice.
Và được ứng 70% tiền theo giá thời điểm ký gửi để chờ giá tốt.
Người trồng tiêu có thể chốt giá bán bất cứ lúc nào.
Và sẽ được công ty thanh toán 100% tiền theo giá hiện tại.

Mô hình trồng dưa lưới trong nhà màng, mô hình cơ giới hóa trong việc trồng khoai và đậu tương. Cái rau thủy canh và cái dưa lưới là một trong những cái mặt hàng mà tiêu dùng của người dân.

mô hình trồng dưa lưới trong nhà màng mô hình cơ giới hóa trong việc trồng khoai và đậu tương
Trong chuyến công tác vừa qua tại tỉnh Bình Phước, nhân dịp kỷ niệm 20 năm ngày tái lập tỉnh,
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm và nói chuyện với cán bộ, công nhân của Trung tâm Nông nghiệp Công nghệ cao của tỉnh.
Tại đây, Thủ tướng hoan nghênh những thành tựu bước đầu của nền nông nghiệp tỉnh Bình Phước trong việc thực hiện xây dựng nông nghiệp công nghệ cao.
Thủ tướng nhấn mạnh, Bình Phước cần tiếp tục chú trọng vào việc áp dụng các thành tựu khoa học kỹ thuật vào sản xuất nông nghiệp.
Chú trọng vào công tác nghiên cứu, sản xuất giống, xây dựng các mô hình nông nghiệp hiệu quả và nhân rộng mô hình cho nhân dân.
Từ những chính sách mới của chính phủ về phát triển nông nghiệp công nghệ cao, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chia sẻ với lãnh đạo địa phương này về tầm nhìn mới trong phát triển.
Theo Thủ tướng, Bình Phước phải là tỉnh tiên phong trong đổi mới.
Để phát triển dựa trên nền tảng nông nghiệp thông minh, nông nghiệp hữu cơ chất lượng cao. Nền nông nghiệp này phải tạo ra những nông sản có giá trị lớn.
Đại diện xứng đáng cho thương hiệu nông sản Việt Nam trong chuỗi giá trị quốc tế.
Sau những năm tháng với điệp khúc chặt, trồng, chặt, Bình Phước đang thực hiện những bước đi đột phá trong sản xuất nông nghiệp bền vững.
Với những loại cây khác có giá trị kinh tế cao, phù hợp với điều kiện khí hậu và thổ nhưỡng của địa phương, phù hợp với nhu cầu.
Của thị trường, chứ không còn chỉ tập trung vào một số loại cây công nghiệp chủ lực là hồ tiêu, cao su hay điều như trước đây.
Nhiệm kỳ Đại hội Đảng tỉnh Đảng bộ lần thứ 10 vừa qua cũng xác định ngành nông nghiệp là giữ vai trò là mũi nhọn của phát triển kinh tế của tỉnh.
Tập trung là phát triển là nông nghiệp là gắn với là nông nghiệp sạch, nông nghiệp sản xuất là sạch, sản phẩm sạch và an toàn.
Định hướng sắp đến đối với nông nghiệp thì phải hướng tới xây dựng một cái nền nông nghiệp sạch và nông nghiệp công nghệ cao.
Từ đây thì mới làm cho cuộc sống của người dân ổn định, cải thiện và làm giàu.
Cùng với đẩy mạnh nghiên cứu, áp dụng các thành tựu khoa học kỹ thuật.
Bình Phước cũng đang bắt tay với các doanh nghiệp uy tín trong khâu quảng bá và tiêu thụ sản phẩm.
Hiện nay, Bình Phước đang xây dựng đề án khu nông nghiệp công nghệ cao trên diện tích 1.000 hecta đất không có rừng.
Với sự giúp đỡ của Bộ Công Thương trong việc kết nối các sản phẩm nông nghiệp sạch ở Bình Phước với thị trường của cả nước thông qua thương mại điện tử.
Có thể nói, đây chỉ là những bước đi đầu tiên của Bình Phước trên con đường hiện đại hóa nông nghiệp.
Và phía trước còn biết bao khó khăn, thử thách.
Nhưng như những gì mà chúng ta đã thấy, Bình Phước hứa hẹn sẽ trở thành một trong những trung tâm của cả nước về nông nghiệp hữu cơ, nông nghiệp sạch và nông nghiệp công nghệ cao.
Chứ không phải chỉ mỗi là thủ phủ của cây điều, cao su hay hồ tiêu như hiện nay.